Sau khi Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội có công điện số 15 về tăng cường biện pháp phòng dịch COVID-19.
Giá rau xanh tại các chợ truyền thống tăng nhẹ, trong khi siêu thị vẫn giữ mức ổn định.
Tại một số chợ dân sinh trên địa bàn Hà Nội cho thấy giá mặt hàng rau củ quả đã tăng nhẹ từ 5.000 đến 10.000 đồng một kg.
Dù các chợ truyền thống tăng giá, nhưng các siêu thị vẫn giữ nguyên giá bán mặt hàng rau củ quả.
Tại siêu thị Bixi Thăng Long, Vinmart Thăng Long, quận Cầu Giấy, Hapromax Thành Công, quận Ba Đình.
Giá rau củ vẫn giữ ổn định và được bán với số lượng không giới hạn.
Lý giải nguyên nhân khiến giá rau củ quả tăng giá, các tiểu thương kinh doanh cho biết.
Những ngày gần đây, mặt hàng bí xanh, bí đỏ tăng giá khá mạnh do các đầu mối cung ứng rau xanh.
Tăng lượng hàng vận chuyển vào các tỉnh phía Nam, hỗ trợ người dân tp hcm.
Ngoài ra, người dân tại một số khu vực có các ca mắc covid mười chín do lo ngại cơ quan chức năng thiết lập vùng cách ly.
Đã dự trữ thực phẩm rau xanh đủ dùng trong 5 đến 7 ngày, kéo theo sức tiêu thụ tăng.
Một bộ phận nhỏ người dân lo ngại hàng hóa khan hiếm nên mua số lượng nhiều hơn thường ngày.